Ngày 30 tháng 9, Ủy ban nhân dân tỉnh An Giang đã tổ chức hội nghị tổng kết chương trình Mục tiêu Quốc gia xây dựng nông thôn mới giai đoạn 2010-2020.
Sơ kết 4 năm chương trình hành động số 04 của Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh về nông thôn mới và ký kết giao ước thi đua giai đoạn 2021-2025.
Thực hiện nghị quyết của Đảng, chỉ đạo của Chính phủ, tỉnh An Giang luôn nhận thức rõ xây dựng nông thôn mới.
Có ý nghĩa quan trọng để phát triển kinh tế, văn hóa, xã hội, gắn với giữ vững an ninh, trật tự an toàn xã hội ở nông thôn.
Nâng cao đời sống vật chất và tinh thần người dân dù trong điều kiện xuất phát gặp nhiều khó khăn, với 108 trên 119 xã đạt dưới 5 tiêu chí.
Tuy vậy, Đảng bộ tỉnh An Giang xác định hướng đi đúng nên nông nghiệp, nông thôn có những bước đổi mới.
Đời sống người dân nâng lên, cơ sở hạ tầng các xã đã đạt chuẩn.
Hiện toàn tỉnh đã có 3 huyện hoàn thành chương trình xây dựng nông thôn mới, gồm Thoại Sơn, thành phố Châu Đốc và Long Xuyên.
85 trên 119 xã đạt tiêu chí số 10 về thu nhập, tăng 24 xã so với năm 2015.